Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, mưa lớn nhiều ngày tại các tỉnh thành phía Bắc đã gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản, đặc biệt là Lạng Sơn và Bắc Giang. Hai tỉnh thành này đang phải gồng mình để chống lại sự quái ác của thiên tai. Đã có người tử vong, đã có nhiều mái nhà bị tốc mái, đường xá lầy lội không thể di chuyển được. Thiên
Thiên tai dù được dự báo trước nhưng nhìn những số liệu thiệt hại về người và của vẫn không khỏi khiến chúng ta xót xa đau lòng.
Tuy nhiên, trong hoàn cảnh khó khăn đó vẫn có nhiều câu chuyện nhân văn được viết lên.
Câu chuyện hôm nay xảy ra tại trường tiểu học Phong Vân, tỉnh Bắc Giang.
Ngay khi lũ giật đổ tường, bao trường học, các giáo viên lập tức bỏ trường, cõng các em học sinh chạy lũ.
Sau nhiều ngày mưa lớn, vào sáng mùng 10 tháng 5, nước lũ bất ngờ tràn vào giật đổ tường bao trường học.
Nước cuồn cuộn tràn vào sân trường, chảy vào lớp học.
Giáo viên dù rất hốt hoảng nhưng đã bỏ lại tất cả đồ dùng, trang thiết bị dạy học, hối hả hò nhau cõng học sinh sơ tán khẩn cấp lên tầng 2.
Chia sẻ với báo chí, thầy Ngô Đức Hưng, hiệu trưởng trường tiểu học Phong Vân, tỉnh Bắc Giang nói.
Đó là tình huống cực kỳ khẩn cấp và rất bất ngờ.
Chúng tôi hướng dẫn học sinh chạy nhanh lên tầng 2, nhưng nhiều em lớp 1 còn bé quá, các em cũng lúng túng.
Thì tất cả thầy cô phải xúm lại cõng bế từng em.
May mắn là vừa sơ tán xong thì nước đã ngập kín các lớp học.
Thầy Hưng kể thêm, dòng nước quá mạnh, cứ thế tràn vào trường, chỉ khoảng 5 phút thôi nước đã dâng cao hơn 1 mét rồi.
Theo thầy Hưng, mưa lớn khiến lũ trên suối Cầu Nhạc, sát trường học dâng cao, chảy cuồn cuộn về phía hạ lưu.
Nhưng không ngờ dòng chảy quá mạnh đã làm sập chân móng, đổ khoảng 30 mét tường bao.
Sau cơn lũ.
Toàn bộ phòng học tầng 1 có khoảng 280 học sinh, đa phần là học sinh lớp 1.
Nước lũ tràn vào quá nhanh và bất ngờ, sân trường ngập sâu, các giáo viên chỉ kịp hò nhau sơ tán khẩn cấp, đưa học sinh lên tầng 2, không thể thoát ra ngoài được.
Được biết, Phong Vân cũng là xã vùng cao nghèo khó, điều kiện rất khó khăn, nhiều giáo viên từ nơi xa đến công tác phải ở nội trú.
Nhưng toàn bộ tài sản, đồ dùng sinh hoạt đã bị hư hỏng sau khi khu nhà này bị ngập sâu.
Có thể thấy trong hoàn cảnh thiếu thốn và khó khăn về cơ sở vật chất như vậy mà các thầy cô đã không ngần ngại sơ tán các em.
Nhìn những đồ dùng sinh hoạt của mình bị lũ làm hư hỏng, chắc lúc ấy thầy cô rất nghẹn ngào.
Chúng ta hãy ca ngợi sự nhân văn của các giáo viên trường tiểu học Phong Vân, cũng như chúc các thầy cô và nhà trường nhanh chóng khắc phục các thiệt hại về cơ sở vật chất.
Để các em học sinh có thể tiếp tục quay trở lại học tập.
Ngày 12 tháng 5, Công an tỉnh Lạng Sơn đang tổ chức cứu trợ và khắc phục các hậu quả do mưa lũ, với chủ trương không để dân bị đói hay gặp nguy hiểm.
Bảo vệ người dân bằng mọi giá, nhiều chiến sĩ công an dầm mưa trong lũ để giải cứu người dân mắc kẹt.
Mưa lớn liên tục trong nhiều ngày khiến cho nhiều địa phương của tỉnh Lạng Sơn ngập úng nghiêm trọng, nhiều tuyến đường ngập sâu, giao thông bị chia cắt.
Ngay sau khi ghi nhận các thiệt hại, Công an tỉnh Lạng Sơn đã cho triển khai các công tác cứu nạn cứu hộ tại các vùng.
Theo thông tin từ Công ty Điện lực tỉnh Lạng Sơn, tính đến 17 giờ ngày 10 tháng 5, mưa lũ đã gây thiệt hại cho lưới điện trên địa bàn 9 trên 11 huyện thành phố, trừ huyện Hữu Lũng và huyện Tràng Định.
Tính đến trưa mùng 10 tháng 5, toàn tỉnh có 220 ngôi nhà bị ảnh hưởng do sạt lở đất ngập nước.
Trong đó có 8 ngôi nhà bị đổ sập, 212 ngôi nhà bị ngập nước từ 10 cm đến 50 cm.
Về hoa màu có 1.507 ha ngô lúa bị ngập úng cục bộ, có 6 con gia súc bị cuốn trôi.
Một trường hợp đáng tiếc thiệt hại về người đã xảy ra vào sáng 10 tháng 5.
Lực lượng chức năng ghi nhận một trường hợp tử vong do lượng lớn đất đồi sạt lở vào ngôi nhà trong khi nạn nhân cùng với người thân ở bên trong.
Đối với hệ thống hạ tầng giao thông, có đến gần 20 tuyến quốc lộ, đường tỉnh, đường huyện bị ngập cục bộ, sạt lở và 11 cây cầu dân sinh bị ngập.
Dẫn đến hậu quả 5 điểm cầu dân sinh bị chia cắt cô lập tại các huyện Văn Lãng, Tràng Định, Chi Lăng, Bắc Sơn.
Tại tuyến quốc lộ 1B, đoạn qua phố Nà Lộc, thị trấn Văn Quang, huyện Văn Quang, có thời điểm bị ngập trên 70 cm, khiến cho các phương tiện không thể lưu thông qua đoạn đường này.
Tại huyện Văn Quan, theo thông tin từ Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện, mực nước sông dâng cao và chảy xiết khiến 125 lồng nuôi cá của bà con bị vỡ.
Một lượng lớn cá nuôi thoát qua sông.
Qua thống kê nhanh, lượng cá thất thoát lên tới 27 tấn, thiệt hại ước tính hơn 3,2 tỷ đồng.
Hậu quả khiến 20 cột trung áp, 160 cột hạ áp, 2 trạm biến áp, 147 trạm biến áp phân phối bị sạt lở móng, gãy đổ, khiến hơn 20.000 hộ dân bị mất điện.
Trong đó địa phương bị ảnh hưởng lớn nhất phải kể đến là các huyện Văn Quan, Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn.
Ngành điện lực đã nhanh chóng triển khai công tác kiểm tra và khắc phục những ảnh hưởng của mưa lũ.
Ngay khi có thể, đồng thời khoanh vùng và cô lập các điểm sự cố để khắc phục một cách nhanh nhất.
Quý vị thân mến, mưa lớn cục bộ tại tỉnh Bắc Giang và lũ quét tại Lạng Sơn vào ngày 10 tháng 5 đã gây nhiều thiệt hại nặng nề.
Tuyến đường sắt Hà Nội Đồng Đăng Lạng Sơn bị lũ cuốn trôi một đoạn nền đường sắt.
Ngành điện tại hai tỉnh đang gặp nhiều sự cố làm gián đoạn cung cấp điện tại một số khu vực dân cư.
Tại cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn, có một đoạn nền đường sắt bị nước lũ cuốn trôi. Việc khắc phục sự cố tuyến đường sắt này gặp khó khăn về địa hình.
Để đảm bảo lưu thông, ngành đường sắt tổ chức huy động các phương tiện, thiết bị, nhân lực khẩn trương khắc phục sự cố.
Tuy nhiên, theo các công nhân đang làm việc tại đây, việc khắc phục sự cố đang gặp khó khăn nhất định về địa hình.
Đặc biệt, tạo lại mặt tiền đường sắt hoàn toàn phải làm thủ công nên phải mất nhiều ngày để xử lý sự cố, trong khi có thể mưa to trở lại.
Không chỉ khó khăn trong xử lý sự cố tuyến đường sắt.
Theo thông tin từ Công ty Điện lực Lạng Sơn, tính đến 7 giờ 30 ngày 11 tháng 5, 6 nhánh đường dây trung thế vẫn đang mất điện.
Chi Lăng 3 nhánh, Lộc Bình 3 nhánh.
So với chiều 10 tháng 5, công ty đã cấp điện trở lại cho hơn 8.000 khách hàng.
Hiện vẫn còn 11.988 khách hàng chưa được cấp điện do mưa ngập úng chưa rút.
Đối với các đường dây điện trung áp, mưa, lốc và lũ đã làm gãy đổ 15 cột điện, sạt lở 5 cột.
Hư hỏng một máy biến áp với đường dây hạ áp, có 166 cột điện bị gãy đổ, một cột bị sạt lở.
Còn 86 trạm biến áp mất điện, ảnh hưởng đến 11.988 khách hàng.
Các điện lực Chi Lăng, Lộc Bình, Văn Quang đang xử lý sự cố và kiểm tra lưới điện.
Ước tính thiệt hại khoảng 4 tỷ đồng.
Dự kiến đến 16 h ngày 13 tháng 5, các đơn vị sẽ cấp điện trở lại cho các phụ tải.
Tại Bắc Giang, công ty điện lực Bắc Giang cho biết.
Tại các khu vực nước đã rút, các đơn vị đang triển khai cho công nhân vào kiểm tra các địa bàn bị chia cắt.
Hiện còn 14 máy biến áp cấp điện cho 1.754 khách hàng chưa khôi phục cấp điện trở lại.
Khoảng từ 0 giờ ngày 10 tháng 5, mưa lớn đã gây ra một vụ sự cố trên một đường dây trung áp.
Làm gãy đổ 6 cột điện, hư hỏng một bộ cầu dao, làm đứt 700 mét dây điện, hỏng 8 bộ xà, 30 quả sứ trung áp.
Trên đường dây hạ áp, thiên tai bất thường đã làm gãy đổ 71 cột.
Điện hạ áp, nghiêng rạn 20 cột.
Tại lúc mưa cao điểm, có 107 trạm biến áp dừng cấp điện cho 14.454 khách hàng.
Tuy các đơn vị đã huy động nguồn nhân lực lớn để khắc phục các sự cố do mưa lũ gây ra.
Nhưng tình hình mưa lớn không giảm, gây rất nhiều khó khăn đối với đội ngũ công tác.
Mong rằng đợt mưa lũ này sẽ qua nhanh để bà con tập trung khắc phục hậu quả.
Quay trở lại cuộc sống sinh hoạt và làm việc thường ngày.
Quý vị và các bạn thân mến, theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn.
Mưa lớn vẫn sẽ tiếp tục diễn ra từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 5.
Tức là sẽ có thêm nhiều thiệt hại về người và của.
Ngay lúc này, bà con hãy chủ động lắng nghe và cập nhật những tin tức mới nhất.
Liên quan đến bão lũ để giảm thiểu các thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.